Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mùa mưa bão sẽ bắt đầu từ nay đến hết năm hai nghìn.
Do đó, công tác hộ đê và các sự cố đê điều cần được tập trung xử lý là những khẳng định tại hội nghị tập huấn kỹ thuật hộ đê.
Phòng chống thiên tai cho các lực lượng chuyên trách quản lý đê điều các tỉnh thành phố có đê từ cấp 3 trở lên do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Hiện cả nước vẫn còn 230 trọng điểm sung yếu đê kè cống.
Ngoài ra, tình hình vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Hiện vẫn còn tồn đọng hơn 7.000 vụ vi phạm pháp luật về đê điều, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra các sự cố đê điều.
Những nội dung tập huấn tại hội nghị sẽ giúp cho đội ngũ cán bộ làm công tác đê điều, thủy lợi nâng cao kiến thức, kỹ năng, phương pháp tổ chức thực hiện nhiệm vụ phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai.
Góp phần đảm bảo an toàn cho hệ thống đê điều, bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân trong mùa mưa bão.
Dự báo năm nay tình hình mưa bão thiên tai phức tạp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương cần nâng cao trách nhiệm quản lý nhà nước về đê điều, đặc biệt trong công tác phát hiện xử lý vi phạm.